Chuyển sang tin tức COVID-19 trên thế giới, những ngày gần đây, số ca mắc biến thể Omicron tại Anh tăng chóng mặt.
Đặc biệt chỉ trong 24 giờ, Anh có tới hơn 10.000 ca mắc biến thể mới này.
Cảnh báo làn sóng lây nhiễm còn kinh khủng hơn nữa trong thời gian sắp tới.
Cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh cho biết, nước Anh vừa ghi nhận tới 10.059 ca mắc biến thể Omicron chỉ trong 24 giờ.
Nâng tổng số ca mắc biến thể đáng lo ngại này ở xứ sở sương mù lên 24.968 ca.
Dữ liệu của cơ quan này cũng cho thấy số người mắc biến thể Omicron ở Anh tử vong đã tăng từ 1 ca lên 7 ca.
Còn số ca nhập viện tăng từ 65 lên 85 ca.
Đài ABC của Úc bình luận nước Anh đã trở thành lá cờ đầu.
Hứng chịu nhiều biến thể nguy hiểm của virus SARS-CoV-2 đến nay.
Anh từng là nơi đầu tiên ghi nhận biến thể Alpha.
Biến thể đã gây ra hơn 50.000 cái chết vào đỉnh điểm tháng 1 năm 2021.
Sau đó, Anh tiếp tục vật lộn với biến thể Delta.
Giờ đây biến thể đáng lo ngại Omicron đang nhanh chóng lây lan tại Anh.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, đến nay biến thể Omicron đã xuất hiện tại 89 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca mắc biến thể này đang tăng gấp đôi chỉ trong khoảng từ 1,5.
Đến 3 ngày ở những khu vực có tình trạng lây lan trong cộng đồng.
Số ca nhập viện ở Anh và Nam Phi tiếp tục tăng.
Với việc số ca bệnh tăng nhanh, có thể nhiều hệ thống y tế sẽ nhanh chóng bị quá tải.
WHO lo ngại.
Trong một nghiên cứu mới công bố ngày 17 tháng 12, các nhà nghiên cứu Anh cho biết.
Họ không thể tìm thấy bằng chứng nào cho thấy biến thể Omicron gây bệnh nhẹ hơn biến thể Delta.
Nghiên cứu này của Đại học Imperial College London và chưa được bình duyệt.
Nghiên cứu này làm dấy lên nghi ngờ.
Về sự lạc quan trong thận trọng của một số chuyên gia.
Khi trước đó họ cho rằng biến thể Omicron có thể không gây bệnh nặng hơn.
Và không khiến các hệ thống y tế bị quá tải.
Biến thể Omicron tới nay đã lây lan rộng ra 89 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Theo ghi nhận, số ca mắc biến thể này đang tăng gấp đôi chỉ trong khoảng 1,5 đến 3 ngày.
Ở những khu vực có tình trạng lây lan trong cộng đồng.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo.
Biến thể này có thể trở thành biến thể thống trị thế giới trong tuần tới.
WHO nêu trong bản cập nhật mới nhất về biến thể này rằng.
Đã có bằng chứng cho thấy biến thể Omicron lây lan đáng kể so với Delta.
Với thời gian nhân đôi ca nhiễm chỉ từ 1,5 đến 3 ngày.
Đáng chú ý, biến thể Omicron đang lây lan nhanh ở các quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng cao.
Tuy nhiên, không rõ điều này có phải là do khả năng tránh được miễn dịch của biến thể Omicron.
Khả năng lây lan cao hơn hay kết hợp cả hai đặc điểm này.
WHO đã phân loại Omicron là biến thể đáng lo ngại vào ngày 26 tháng 11.
Ngay sau khi họ được phía Nam Phi báo cáo lần đầu tiên về biến thể này.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều điều chưa biết về biến thể Omicron.
Trong đó có mức độ nghiêm trọng của bệnh do biến thể này gây ra.
WHO nói, dữ liệu về mức độ nghiêm trọng lâm sàng của biến thể Omicron vẫn còn hạn chế.
Cần có thêm dữ liệu để hiểu mức độ nghiêm trọng và việc tiêm phòng.
Cũng như miễn.
Dịch đã có từ trước sẽ tác động tới vấn đề này ra sao.
Who cảnh báo số ca mắc biến thể Omicron đang tăng nhanh chóng.
Và các bệnh viện ở một số nơi có thể bị quá tải.
WHO cũng tỏ ra lo ngại số ca nhập viện ở Anh và Nam Phi tiếp tục tăng.
Với việc số ca bệnh tăng nhanh, có thể nhiều hệ thống y tế sẽ nhanh chóng bị quá tải.
Liên quan tới biến thể Omicron, Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ có bài phát biểu vào ngày 21 tháng 12.
Đề cập đến biến thể này và công bố các động thái mà chính quyền đang thực hiện.
Để giúp các cộng đồng cần hỗ trợ.
Ông Biden dự kiến công bố thêm các biện pháp bổ sung ngoài kế hoạch mùa đông đã được công bố.
Trong đó đưa ra một cảnh báo rõ ràng về mùa đông sẽ như thế nào với những người Mỹ không chọn tiêm chủng.
Một quan chức Mỹ tiết lộ.
Thông tin về bài phát biểu của Tổng thống Biden được công bố trong bối cảnh số ca mắc COVID-19.
Của Mỹ tăng và giới chức y tế liên bang kêu gọi người dân tiêm chủng.
Các phụ tá cho biết.
Chính quyền của ông Biden đang chuẩn bị cho các mức độ tăng ca mắc COVID-19.
Và vị tổng thống dự định giải thích việc chính quyền sẽ ứng phó với thách thức này như thế nào.
Tổng thống Joe Biden cũng đang nghe thêm các báo cáo về COVID-19 ở Mỹ từ các chuyên gia y tế.
Các phụ tá cho hay, ông Biden còn nói với nhóm chuyên môn rằng thông điệp gửi tới công chúng Mỹ.
Phải trực diện vì lo ngại biến thể Omicron dễ lây lan hơn dự kiến khiến ca COVID-19 tăng mạnh.
Khiến những người chưa tiêm chủng có nguy cơ cao hơn, đồng thời tạo ra mối đe dọa cho những người ghép tạng. Biến thể Omicron với tốc độ lây lan kinh khủng hiện vẫn đang là mối lo ngại với nhiều nước trên thế giới. Các nước đều đang gấp rút chuẩn bị phương án ứng phó, đề phòng cho những kịch
Chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất. Các quan chức y tế liên bang hàng đầu đã cảnh báo trong một cuộc họp giữa tuần này rằng.
Biến thể Omicron đang nhanh chóng lây lan ở Mỹ và có thể đạt đỉnh.
Trong một làn sóng lây nhiễm lớn vào tháng 1.
Theo mô hình mới được phân tích bởi Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Theo CDC, ca nhiễm Omicron đã tăng gấp 7 lần chỉ trong một tuần và với tốc độ như vậy.
Biến thể của đột biến mới của COVID-19 có thể tạo ra áp lực lên hệ thống y tế.
Vốn dĩ đã căng thẳng ở nhiều nơi khi biến thể Delta vẫn tiếp tục tấn công.
Cảnh báo về một đợt lây nhiễm tăng đột biến được đưa ra khi các quan chức liên bang.
Và một số giám đốc điều hành ngành dược phẩm báo hiệu rằng.
Họ hiện không ủng hộ việc tạo ra một loại vaccine đặc hiệu Omicron.
Dựa trên các dữ liệu cho đến nay, họ nói rằng các loại vaccine hiện có cộng với một số mũi tiêm nhắc lại.
Là một vũ khí hiệu quả để chống lại biến thể mới này.
Tại cuộc họp nói trên, CDC đã trình bày chi tiết hai kịch bản về các biến thể Omicron.
Có thể lan truyền khắp nước Mỹ.
Kịch bản xấu nhất đã khiến các quan chức y tế hàng đầu lo sợ khi một làn sóng mới lây nhiễm.
Chồng lên các ca nhiễm biến thể Delta và cúm còn được mô tả là.
Lây nhiễm nhân ba.
Kịch bản này có thể áp đảo hệ thống y tế và tàn phá cộng đồng.
Đặc biệt là những cộng đồng có tỷ lệ tiêm chủng thấp.
Ông Marcus Plescia, giám đốc y tế Hiệp hội các quan chức y tế tiểu bang và vùng lãnh thổ cho biết.
Tôi đã lo lắng hơn rất nhiều, tôi rất lo lắng.
Ông Plescia còn lưu ý rằng làn sóng nhiễm Omicron nếu thành hiện thực như dự báo sẽ diễn ra.
Cùng lúc biến thể Delta tiếp tục tấn công và cùng thời điểm diễn ra cao điểm dịch cúm hàng năm.
Các quan chức Mỹ nhấn mạnh rằng.
Dữ liệu ban đầu cho thấy những người được tiêm chủng đầy đủ và được tiêm nhắc lại.
Phần lớn vẫn được bảo vệ khỏi bị bệnh nặng và tử vong do Omicron.
Nhưng họ lo lắng về việc có rất ít người Mỹ được tiêm mũi vaccine tăng cường.
Mới chỉ có trên 55 triệu người Mỹ đã được tiêm các mũi nhắc lại.
Trong số 200 triệu người đã tiêm đầy đủ mũi cơ bản theo CDC.
Trong khi đó, kịch bản thứ hai phác thảo một đợt gia tăng lây nhiễm Omicron nhẹ hơn.
Vào đầu mùa xuân năm 2022, hiện không rõ kịch bản nào có khả năng xảy ra cao hơn.
Các quan chức y tế cấp cao và các chuyên gia tại các công ty vaccine của Mỹ cho biết.
Vaccine đã được cải tiến dành riêng cho Omicron hiện không nằm trong hộp công cụ nói trên của chính quyền.
Và không có bằng chứng nào cho thấy việc chuyển đổi thiết kế vaccine là cần thiết.
Việc chuyển đổi vaccine có ý nghĩa lớn nếu vaccine được thay đổi quá sớm.
Điều đó sẽ hạn chế khả năng đối phó với một biến thể tiềm tàng khác đang hình thành.
Một biến thể có thể nguy hiểm hơn Omicron.
Các chuyên gia cho rằng không thể liên tục thay đổi vaccine hoặc sử dụng các loại mũi vaccine.
Tăng cường khác nhau vì không có đủ năng lực sản xuất và các nguồn lực khác.